Trong khi đó, tại tỉnh Tuyên Quang, 12 giờ trưa nay, chốt kiểm dịch COVID-19 thuộc xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Cũng đã tiếp nhận hàng trăm công dân từ các tỉnh miền Nam trở về địa phương đến khai báo y tế.
Để về đến Tuyên Quang thì những công dân này đã vượt qua khoảng 2.000 km bằng xe máy.
Trong đó có rất nhiều trẻ em, phụ nữ có thai, sức khỏe không đảm bảo.
Tính đến 13 giờ chiều nay, chốt kiểm dịch xã Đội Bình đã tiếp nhận 378 công dân từ miền Nam trở về.
Trong đó có 17 công dân của Tuyên Quang và 361 công dân của Hà Giang.
Tại đây, các công dân đã được lực lượng công an hướng dẫn khai báo y tế, hỗ trợ suất ăn nhẹ.
Tiếp nhiên liệu xăng xe cho người có nhu cầu.
Ngay sau khi hoàn thành khai báo y tế, số công dân của Tuyên Quang đã được lực lượng chức năng nơi cư trú tiếp nhận.
Đưa về địa phương thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Riêng số công dân của tỉnh Hà Giang, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã bố trí lực lượng dẫn đường.
Đưa đoàn qua địa phận tỉnh và bàn giao cho lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang.
Để kịp thời hỗ trợ tạo điều kiện tốt nhất cho người dân, Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Trung tâm dạy nghề.
Sát hạch lái xe tỉnh huy động phương tiện chở những người không đủ sức khỏe, trẻ em, phụ nữ có thai.
Và vận chuyển phương tiện hỏng hóc không thể lưu thông của người dân đưa đến điểm tiếp nhận của tỉnh Hà Giang.
Dự kiến trong vài ngày tới, số lượng người trở về từ miền Nam sẽ còn tiếp tục gia tăng.